Thưa quý vị, với tội danh giết người trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh.
Bị cáo A Nghĩa 18 tuổi, trú tại phường Thắng Lợi, thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum đưa ra xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng vào tối ngày 24 tháng 5 năm 2022, sau khi uống rượu.
Anh Nghĩa điều khiển xe mô tô đi dạo và gặp A Thiên ở cùng địa phương.
Liên tục rủ uống rượu nhưng Nghĩa từ chối thì giữa hai người xảy ra.
Mâu thuẫn, Thiên dùng tay bóp cổ, dùng kéo đâm Nghĩa vào vùng tai và vai.
Không dừng lại, Thiên tiếp tục đâm vào đỉnh đầu Nghĩa.
Bực tức, Nghĩa đã dùng dao đâm vào vùng cổ và ngực của Thiên khiến thương tật mười một.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo A Nghĩa 9 tháng tù giam.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Công an huyện Đức Thọ.
Vừa phát hiện và bắt quả tăng đối tượng Hoàng Thị Thanh Xuân, trú tại thị trấn Đức Thọ, huyện Đức Thọ.
Về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 2.600 viên hồng phiến.
Vào sáng ngày 6 tháng 1, tại khu vực cổng trường mầm non thị trấn Đức Thọ, lực lượng công an đã bắt quả tang Xuân.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép 2 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Tiến hành khám xét chỗ ở của đối tượng, thu giữ thêm 600 viên ma túy tổng hợp.
Bước đầu Xuân đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Được biết đối tượng từng có hai tiền án, trong đó có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Lắp đặt camera quanh nhà đưa ma túy cho trẻ con đi giao.
Đây là một trong những thủ đoạn tinh vi của Trần Thị Lệ Thu, 55 tuổi, trú tại phường Tân Chính.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng theo dõi và bắt quả tàng.
Sau quá trình nắm thông tin vào ngày 5 tháng 1, Thu bị các trinh sát bắt quả tang.
Khi đang đi giao ma túy trên đường Trần Cao Vân, thu giữ trên người 6 gói ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Thu khai nhận đây là ma túy đá.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thu, tiếp tục phát hiện thêm 21 gói ni lông ma túy đá.
Bốn viên ma túy thuốc lắc, một gói ma túy ketamin.
Qua test nhanh Thu dương tính với chất ma túy đá.
Tại thời điểm bắt giữ, Thu liên tục giả vờ ngất xỉu để tránh cơ quan công an kiểm tra ra số ma túy cất giấu.
Làm việc với cơ quan điều tra, khoảng đầu tháng 10 năm 2022.
Nam thanh niên không rõ nhân thân lai lịch đến nhà thờ thu bán và giữ dùm một gói ma túy ketamin.
Và 44 viên ma túy thuốc lắc.
Số ma túy này Thu đem phân chia để bán và cất giấu sử dụng dần.
Sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông và phương tiện điện tử để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Ba đối tượng cùng trú tại tp hcm vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Tiến hành khởi tố và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Ba đối tượng gồm Hồng Viễn Thành, Lương Gia Tấn và Nguyễn Văn Thắng.
Trước đó, cơ quan công an tiếp nhận tin tố giác của một người dân ở quận Bình Thạnh.
Về việc bị đối tượng giả danh là nhân viên ngân hàng.
Duyệt chi giải ngân khoản vay ngân hàng và phải chuyển vào một tài khoản tên Lê Nhật Duy gần 53 triệu đồng.
Sau đó nạn nhân mới biết mình đã bị lừa.
Tiến hành điều tra truy xét.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ, Duy được thuê dùng căn cước công dân của mình.
Để mở bốn tài khoản ngân hàng bằng sim gắn sẵn trong điện thoại của hai đối tượng.
Phạm Đăng Huỳnh và Hồng Viễn Thành đưa cho.
Còn Huỳnh và Thành khai nhận đã dùng cách này để tạo tài khoản.
Và bán cho đối tượng Lương Gia Tấn thu gom.
Sau đó bán lại cho một người nước ngoài để sử dụng vào mục đích chuyển nhận tiền do phạm tội mà có.
Khám xét khẩn cấp bốn địa điểm có liên quan.
Cơ quan công an đã thu giữ 5 máy tính bàn, 97 laptop, 45 điện thoại di động, 45 thẻ sim.
Cùng nhiều thiết bị đầu cuối kết nối mạng internet, ổ cứng di động.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Điều tra và xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Một nhóm đối tượng vừa bị công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Để điều tra và làm rõ về hành vi mua bán người và giữ người trái pháp luật.
Các đối tượng bị tạm giữ gồm.
Nguyễn Hoàng Dương, Phan Vĩ Thái, Châu Thanh Kiệt, Trịnh Quang Nam.
Riêng Võ Thị Diệu Em và Mai Tuấn Vĩ bị điều tra hai hành vi mua bán người và giữ người trái pháp luật.
Theo điều tra, để có tiền tiêu xài vào ngày 22 tháng 12 năm 2022.
Đối tượng Dương Phong nói Nguyễn Thị Thanh Thảo lên mạng xã hội.
Đăng tin tuyển nhân viên làm việc tại các quán karaoke với mức lương cao để rụ rỗ các bị hại.
Sau khi đọc tin tuyển người, một bạn nữ sinh năm 2006 trao đổi công việc và đồng ý đi làm.
Vào đêm ngày 22 tháng 12, các đối tượng làm giấy tờ giả cho bạn nữ trên.
Sau đó cả nhóm bán cho vợ chồng Võ Thị Diệu Em và Mai Tuấn Vĩ được số tiền 12 triệu đồng.
Vào ngày 23 và 24 tháng 12, Diệu Em ép người bị hại bán dâm cho khách.
Sau đó chở người bị hại về nhà canh giữ, khóa cửa không cho đi ra ngoài.
Thấy công việc không giống như những lời tư vấn giới thiệu của các đối tượng.
Nên người bị hại không đồng ý làm và xin về.
Thì Diệu Em đã yêu cầu gia đình bị hại phải đưa 12 triệu mới cho chuộc về.
Biết được sự việc, gia đình người bị hại.
Đã đến cơ quan công an trình báo sự việc.
Đánh bạc thua hết tiền và sợ gia đình biết sự việc.
Đối tượng Lý Thành Khoa sinh năm 2001, trú tại huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Đã tự gây sát thương trên người và dựng chuyện bị cướp tài sản.
Để đánh lừa gia đình và cơ quan chức năng.
Và chiều ngày 5 tháng 1, Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Đã triệu tập đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi báo tin giả bị cướp tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 5 tháng 1, Lý Thành Khoa đến công an xã Hòa Tú 1 huyện Mỹ Xuyên.
Trình báo vào ngày 4 tháng 1 năm 2023 đã bị bốn đối tượng lạ mặt dùng dao không chế.
Cướp một chiếc lắc vàng trị giá khoảng 20 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Mỹ Xuyên phát hiện có điểm bất thường.
Qua công tác đấu tranh, Khoa đã thừa nhận vụ việc bị cướp tài sản là không có thật.
Do trước đó Lý Thành Khoa được gia đình đưa hơn 18 triệu đồng để chuyển trả cho người quen.
Nhưng Khoa đã sử dụng hết số tiền trên để đánh bạc qua mạng internet.
Sợ gia đình la mắng, Khoa đã lấy chiếc lắc vàng đang đeo trên tay đi bán được hơn 20 triệu đồng.
Và đem trả tiền cho người quen, sau đó dùng dao tự cắt nhiều vết ở vùng bụng và cổ của mình.
Rồi đến cơ quan công an báo tin giả là bị cướp tài sản.
Thưa quý vị, thời gian gần đây lực lượng công an đã phát hiện và xử lý nhiều vụ sản xuất.
Mua bán và tàng trữ trái phép pháo nổ. Điều đáng buồn là nhiều trường hợp vẫn còn trong độ.
Tuổi đi học tự chế nổ pháo theo hướng dẫn và không ít người đã bị tai nạn do tự chế tạo pháo.
Và phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Những ngày đầu năm 2023, thiếu niên này đặt mua nguyên liệu làm pháo qua sàn thương mại điện tử.
Sau đó dùng cối giã tay để nghiền thuốc và chế pháo.
Bất ngờ, thuốc pháo phát nổ khiến em bị bỏng độ 3 cả hai bàn tay và vùng mặt. Mấy em mua thuốc trên mạng, xong là về nhà rủ hai bạn cùng nhau làm cho vào cối giã. Đang giã thì nó lại bùng lên, cháy thì.
Cùng tham gia chế tạo pháo với trường hợp trên.
Nam thiếu niên này bị dập nát bàn tay phải, bị bỏng và tổn thương phần mềm vùng hàm, mặt.
Đang phải điều trị tại Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Năm nay thì lại khác hẳn mọi năm là trước Tết đã xảy ra rất nhiều tình trạng thương tích.
Do pháo nổ gây ra, mà trong đó thì đặc biệt là cái lứa tuổi.
Mà lứa tuổi học sinh trung học phổ thông và trung học cơ sở là xảy ra rất nhiều.
Từ đầu tháng đến nay, khoa chấn thương cũng đã tiếp nhận khoảng trên 20 ca tổn thương bàn tay, bàn chân.
Rồi thì bỏng do pháo, do sản xuất pháo và đốt pháo gây ra.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2024.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã phát hiện.
Bắt giữ, xử lý 32 vụ việc, vụ án liên quan đến pháo nổ, thu giữ hơn 130 kg pháo các loại và trên 12 kg thuốc pháo.
Điều đáng nói, nhiều trường hợp vi phạm là học sinh từ 12 đến 16 tuổi.
Có hành vi sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, buôn bán pháo tự chế.
Các trường hợp này mua nguyên liệu và tự chế pháo nổ theo hướng dẫn trên mạng internet.
Ngoài mục đích đốt vui, nhiều trường hợp chế tạo số lượng lớn để bán kiếm lời.
Đối với các loại pháo tự chế này rất nguy hiểm.
Bởi vì các nguyên liệu là các đối tượng mua trôi nổi ở trên mạng.
Ngoài xã hội, cái số lượng pháo các đối tượng chế tạo rất nhiều.
Có những quả pháo đối tượng chế tạo có cân nặng hơn 2 kg.
Việc tự chế pháo nổ đã và đang gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Nếu nhẹ có thể bị cơ quan chức năng xử phạt hành chính.
Còn nặng hơn sẽ bị xử lý hình sự.
Nhưng những hậu quả khủng khiếp do tai nạn trong quá trình sản xuất, tàng trữ.
Và sử dụng pháo nổ gây ra thì khó mà khắc phục được.
Trước thực tế trên, cộng đồng nhà trường và nhất là các gia đình.
Cần tăng cường các biện pháp tuyên truyền, giáo dục, giám sát con em mình.
Để phòng ngừa hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra do tự chế tạo và sử dụng pháo nổ.
Cùng với đó, lực lượng chức năng cần tăng cường ra soát, xử lý những nội dung xấu độc.
Trong đó có các hướng dẫn tự chế tạo pháo nổ trên không gian mạng.
Góp phần hạn chế tình trạng tự chế tạo.
Sản xuất pháo nổ.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Trần Thị Trang.
Trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bị công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi cháo dây chuyền vàng thật.
Sang dây chuyền vàng giả để lừa chủ tiệm vàng.
Trước đó, Trang đến một tiệm vàng ở xã An Phước, huyện Long Thành.
Để cầm một sợi dây chuyền.
Tại đây Trang lấy một sợi dây chuyền vàng và giấy mua vàng đưa cho nhân viên.
Của tiệm kiểm tra.
Sau khi kiểm tra, nhân viên tiệm vàng báo giá sợi dây chuyền cầm được là 45 triệu đồng.
Nhưng Trang không đồng ý và cất vào túi áo.
Lúc sau Trang lấy một sợi dây chuyền giả giống với sợi dây ban đầu đưa lại cho nhân viên.
Và yêu cầu được cầm với giá 47 triệu đồng và được chủ tiệm vàng đồng ý.
Sau khi đưa tiền cho Trang, chủ tiệm vàng kiểm tra lại thì phát hiện sợi dây chuyền là vàng giả.
Nên đã bắt và giao cho công an xử lý.
Nắm bắt quy luật đi lại của bị hại rồi.
Lên kế hoạch chặn đường, dùng dao và roi điện khống chế để cướp tài sản một cách táo bạo lúc rạng sáng.
Với hành vi trên, nhóm đối tượng Nguyễn Trần Trung Hiếu sinh năm 2005.
Nguyễn Phú Hào sinh năm 2005 và Nguyễn Văn Kha sinh năm 2006.
Và Huỳnh Văn Thanh sinh năm 2005, cùng chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang bắt giữ.
Trước đó vào dạng sáng ngày 6 tháng 1, khi vợ chồng anh Nguyễn Hòa Bình đi đến đoạn đường.
Thuộc ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Hanh, huyện Châu Thành thì bị bốn đối tượng đi trên hai xe mô tô.
Chặn đầu xe, dùng dao roi điện khống chế cướp đi 8 triệu 200 ngàn đồng rồi bỏ chạy.
Sau khi anh Bình gọi điện trình báo, công an xã Vinh Hanh và người thân đã chặn bắt giữ được Thanh.
Cùng con dao, còn đồng bọn của Thanh kịp thời tẩu thoát.
Đến sáng ngày 7 tháng 1, lực lượng công an đã xác định và bắt giữ được ba đối tượng còn lại.
Khi đang lẩn trốn tại nhà người thân ở xã Cần Đăng.
Qua khám xét, lực lượng công an đã thu giữ một roi điện và trên 4 triệu đồng tiền mặt.
Đồng thời tạm giữ hai chiếc xe mô tô là phương tiện gây án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Thanh, Kha, Hiếu và Hào để tiếp tục điều tra về hành vi cướp tài sản.
Có nhiều tiền án và từng ở tù chung, sau khi ra tù hai bị cáo Lê Văn Vàng.
Chú tại huyện Hòn Đất và Lê Hoàng Phúc, chú tại huyện An Minh lại rủ nhau phạm tội.
Và mới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Lê Văn Vàng 15 năm tù.
Lê Hoàng Phúc 14 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Trần Văn Nhân, chú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, 3 năm tù về tội.
Tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo cáo trạng, Vàng và Phúc quen biết nhau khi chấp hành án chung tại trại giam kênh 7 Bộ Công an.
Sau khi ra tù, do không có tiền tiêu xài, vào ngày 8 tháng 7 năm 2021.
Vàng rủ Phúc đến cửa hàng FPT Shop ở phường An Thới.
thành phố Phú Quốc trộm cắp tài sản.
Lợi dụng đêm khuya trời mưa lớn, hai đối tượng đã cắt nguồn điện rồi đột nhập vào bên trong cửa hàng.
Lấy trộm 26 chiếc điện thoại iPhone 12 Pro Max trị giá trên 560 triệu đồng.
Đến ngày hôm sau, Vàng bán 21 chiếc điện thoại cho Nhân với giá 81 triệu đồng.
Rồi chia cho Phúc 41 triệu đồng và một điện thoại.
Sau đó Vàng, Phúc và Nhân lần lượt bị công an bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Liên quan đến vụ ông Nguyễn Viết Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Đất Cảng.
Đại diện đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam đánh nữ nhân viên sân góp ở Đà Nẵng.
Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng cho biết không khởi tố vụ án do vụ việc không cấu thành tội phạm.
Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam sẽ họp và có thể thực hiện quy trình cho ông Nguyễn Viết Dũng.
Thôi làm đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh nếu ông có nguyện vọng.
Trước đó, ông Nguyễn Viết Dũng cũng đã có đơn xin thôi thành viên Ban Kinh tế Ngân sách Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Trước đó vào ngày 12 tháng 12 năm 2022, Công an phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã tiếp nhận.
Và vào cuộc xác minh vụ việc, nữ nhân viên sân góp BRG Đà Nẵng, phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Bị ông Dũng dùng gậy gốp đánh phải nhập viện do có mâu thuẫn trên sân.
Mua nguyên liệu pháo bông từ trên mạng rồi về tự.
Chế tạo thành pháo nổ để đốt trong dịp Tết Nguyên đán.
Đối tượng Phạm Quốc Trung sinh năm 2001 ở phường Phạm Thái, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương phát hiện và bắt quả tang.
Trung bị lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tăng tại ngõ số 1084 đường Trần Hưng Đạo.
Phường Phạm Thái, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương khi đang vận chuyển hai thùng cắt tông.
Bên trong có khoảng 14 kg pháo nổ.
Trung khai nhận sau khi chế tạo pháo xong định đem đi nơi khác để cất giữ.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang.
hiện vụ việc đang nơi tiếp tục điều tra làm rõ